Tại Nghệ An, trước diễn biến dịch COVID-19 đang hết sức phức tạp với hàng loạt ca nhiễm mới liên quan đến ổ dịch chợ đầu mối.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã quyết định thành phố Vinh cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 17 tháng 8.
Ngay trong chiều và đêm ngày hôm qua 16 tháng 8, Công an Nghệ An đã khẩn trương tổ chức thiết lập thêm các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Bốn điểm chốt tại các tuyến đường chính và các điểm khác tại những đường nhánh, đường liên xã, khu vực ổ dịch đã được Công an Nghệ An bổ sung đầy đủ các điều kiện.
Về cơ sở vật chất và nhân lực phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh. Tất cả được chuẩn bị sẵn sàng cho các kịch bản dịch bệnh có thể xảy ra.
Tại các điểm chốt nóng như khu vực cầu Bến Thủy 1 và 2, nơi có rất nhiều người và phương tiện qua lại, đặc biệt là những đoàn xe của hàng ngàn lao động hồi hương tránh dịch từ các tỉnh phía Nam.
Cán bộ chiến sĩ túc trực.
24 trên 24 giờ, tổ chức phân luồng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phối hợp các lực lượng liên quan hướng dẫn người dân qua chốt đo thân nhiệt, khai báo y tế, test nhanh COVID-19.
Nhà bạt giã chiến với nhiều vật tư y tế, nhu yếu phẩm cần thiết đã được dựng lên để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh và hỗ trợ người dân bất cứ lúc nào.
Trước đó, tại cuộc họp đột xuất chiều ngày 16 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Công an tỉnh Nghệ An đã thống nhất khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch.
Trong đó tập trung nắm bắt thông tin và đấu tranh xử lý nghiêm đối với những trường hợp đưa ra thông tin sai lệch về tình hình dịch bệnh trên các trang mạng xã hội, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phản bác các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch về tình hình dịch bệnh.
Tập trung đấu tranh với các loại tội phạm trộm cắp tài sản, kinh tế, môi trường, nhất là các hành vi đầu cơ, găm hàng, tăng giá lương thực, thực phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh.